10 hành lang nhân đạo đã được nhất trí thiết lập để sơ tán dân thường rời khỏi các thành phố bị ảnh hưởng bởi xung đột ở miền Nam và miền Đông Ukraine.
Và đây là thông báo được Phó Thủ tướng Ukraine đưa ra.
Trong số các hành lang nhân đạo trên có một hành lang nhằm tạo thuận lợi cho dân thường rời khỏi khu vực xảy ra giao tranh ở Mariupol bằng phương tiện cá nhân.
Giới chức địa phương cho biết hàng chục nghìn người vẫn đang bị mắc kẹt trong những vùng giao tranh và đang trong tình trạng không có điện cũng như ít nguồn cung cấp nhu yếu phẩm.
Họ đang có nhu cầu được đi sơ tán và cần được viện trợ nhân đạo.
Trong một diễn biến mới nhất, Tổng thống Ukraine nêu rõ Liev luôn sẵn sàng đối thoại với Nga để tìm giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột hiện nay.
Bên cạnh đó thì Tổng thống Zelensky cũng nhấn mạnh tầm quan trọng trong sứ mệnh trung gian hòa giải của các quốc gia khác.
Bao gồm Thổ Nhĩ Kỳ, đối với tiến trình đàm phán.